Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình để nghe đóng góp ý kiến vào dự thảo báo cáo chính trị.
Trình Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình đánh giá cao quá trình chuẩn bị.
Và xây dựng dự thảo báo cáo chính trị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình.
Về phương hướng phát triển của Thái Bình trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Văn Bình cho rằng.
Trong giai đoạn mới, phát triển nông nghiệp của Thái Bình phải quan tâm đến mục tiêu tam nông.
Đó là nông nghiệp, nông dân, nông thôn, trong đó gắn kinh tế nông nghiệp nông thôn.
Và đặc biệt là vấn đề tích tụ ruộng đất.
Hiện nay Thái Bình đang ở nhóm phát triển thấp nhất trong khu vực đồng bằng sông Hồng.
Bên cạnh những thuận lợi đã có, Thái Bình phải nghiên cứu tìm ra những động lực mới.
Để giúp địa phương có thêm dư địa để đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Trong định hướng phát triển, cần coi trọng phát triển yếu tố con người.
Đầu tư phát triển công tác giáo dục đào tạo, coi trọng gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa giáo dục truyền thống.